Ngày 19 tháng 9, tổ tuần tra kiểm soát lưu động đồn biên phòng cửa khẩu Cầu Muốn, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và thu giữ 3 chiếc xuồng.
Chở hơn 2 tấn đường cát nhập lậu tại khu vực cánh đồng thuộc ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Theo đó, vào lúc 0 h 30 phút ngày 19 tháng 9, tổ tuần tra kiểm soát lưu động đồn biên phòng Cầu Muốn.
Phối hợp với đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Và đội cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Đồng Tháp tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn được phân công.
Khi đến khu vực cánh đồng thuộc ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đã phát hiện hai xuồng máy.
Một xuồng không gắn máy đang di chuyển từ biên giới vào nội địa nên tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng tuần tra, các đối tượng trên xuồng đã lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Tiến hành kiểm tra trên ba xuồng, tổ công tác phát hiện 42 bao đường cát Thái Lan nhập lậu với trọng lượng khoảng 2,1 tấn.
Trong tuần qua, đồn biên phòng Cầu Muốn đã phát hiện hai vụ hàng lậu vô chủ gồm 2.000 gói thuốc lá ngoại và 800 kg đường cát Thái Lan nhập lậu.
Đồn biên phòng Cầu Muốn đã đưa toàn bộ số tăng vật phương tiện về đồn để hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.